Đoàn công tác của Ban Tuyên giáo Trung ương do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kiên Giang.
Về kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Kết quả công tác quán triệt học tập triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 6 7 khóa 12.
Và công tác tuyên giáo từ đầu năm đến nay.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng biểu dương Đảng bộ tỉnh Kiên Giang.
Trong tổ chức triển khai, quán triệt có hiệu quả các nghị quyết của Đảng.
Đặc biệt là việc Kiên Giang dám nhìn thẳng vào sự thật, những tồn tại yếu kém trong thực tế.
Để đối chiếu, soi dọi với 27 biểu hiện mà Trung ương chỉ ra để thực hiện việc kiểm điểm.
Tự phê bình và phê bình.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị tỉnh Kiên Giang trong tổ chức sắp xếp lại bộ máy theo hướng tinh gọn.
Phải bảo đảm đúng nguyên tắc, đường lối chỉ đạo.
Việc tổ chức sắp xếp lại bộ máy phải gắn liền với công tác tư tưởng.
Và trong công tác tư tưởng phải gắn với công tác tổ chức, cán bộ.
Hai nhiệm vụ này phải được thực hiện trên nguyên tắc gắn kết với nhau, bổ trợ nhau.
Đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, Kiên Giang cần có nhiều cách, nhiều hình thức.
Để nắm bắt tư tưởng trong cán bộ đảng viên, dư luận xã hội, tăng cường sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Củng cố niềm tin của dân đối với Đảng.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền gương người tốt việc tốt.
Những tấm gương học tập làm theo Bác trong tuyên truyền phải kết hợp giữa xây và chống.